Thưa quý vị, Bộ Công an vừa đưa ra cảnh báo về việc thời gian gần đây nhiều người nhận được tin nhắn cuộc gọi từ số lạ tự xưng là cảnh sát giao thông và thông báo nộp phạt nguội.
Tuy nhiên, đây là hình thức lừa đảo, người dân cần hết sức lưu ý và cảnh giác.
Bộ Công an khẳng định các trường hợp vi phạm phạt nguội đều được gửi thông báo yêu cầu chủ phương tiện, tổ chức cá nhân có liên quan đến vi phạm hành chính.
Đến trụ sở cơ quan công an nơi phát hiện vi phạm hành chính.
Nếu việc đi lại khó khăn và người liên quan không có điều kiện đến làm việc trực tiếp thì có thể đến trụ sở công an cấp huyện nơi cư trú để giải quyết vụ việc vi phạm hành chính đó.
Thông báo vi phạm được thực hiện bằng văn bản giấy hoặc qua phương thức điện tử, đồng thời đăng trên trang thông tin điện tử của Cục Cảnh sát Giao thông để người dân chủ động tra cứu chấp hành.
Cục Cảnh sát Giao thông cũng khuyến cáo người dân cần cảnh giác với các thủ đoạn gọi điện lừa đảo, thông báo phạt nguội giao thông, tránh mắc bẫy của đối tượng xấu.
Khi phát hiện các trường hợp có dấu hiệu lừa đảo như trên, người dân cần báo công an nơi gần nhất ngay để phòng ngừa ngăn chặn.
Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông vừa chính thức công bố cẩm nang về một số biện pháp phòng chống giảm thiểu rủi ro từ tấn công mã hóa, tống tiền cho các cơ quan, tổ chức và doanh nghiệp.
Cục An toàn Thông tin cho biết, qua theo dõi giám sát hoạt động tấn công mạng trong thời gian qua, Cục nhận thấy đang xuất hiện các chiến dịch tấn công mã hóa tống tiền nhằm vào các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp tại Việt Nam.
Đặc biệt là các tổ chức hoạt động trong lĩnh vực quan trọng như tài chính, ngân hàng, năng lượng, viễn thông, gây thiệt hại về tài sản, ảnh hưởng đến danh tiếng và gián đoạn hoạt động kinh doanh đối với các đơn vị gặp sự cố.
Trước thực trạng này, Cục An toàn Thông tin đã xây dựng cẩm nang về một số biện pháp phòng chống giảm thiểu rủi ro từ tấn công mã hóa tống tiền cho các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp, hướng đến mục tiêu bảo đảm an toàn không gian mạng quốc gia.
Các chuyên gia khuyến nghị giải pháp theo 9 nội dung chính, gồm xây dựng kế hoạch sao lưu, phục hồi dữ liệu đối với hệ thống thông tin quan trọng, triển khai các biện pháp xác thực mạnh cho các tài khoản truy cập hệ thống.
Chủ động tìm kiếm dấu hiệu tấn công, ra quét mã độc, yêu cầu đơn vị chuyên trách xử lý các mã độc, giám sát liên tục để phát hiện sớm các hành vi xâm phạm, đặc biệt là giám sát các truy cập đến chứng thực tập trung và phân quyền tập trung.
Ra soát, cập nhật bản và lỗ hổng an toàn thông tin trên các thiết bị, phần mềm, ứng dụng, xây dựng kế hoạch ứng phó sự cố để kịp thời phản ứng với sự cố tấn công mã hóa.
Áp dụng các nguyên tắc đặc quyền tối thiểu cho các hệ thống, hạn chế sử dụng các dịch vụ điều khiển máy tính từ xa, thực hiện phân vùng mạng chặt chẽ.
Ngoài ra, các chuyên gia của Cục An toàn Thông tin nhấn mạnh các tổ chức doanh nghiệp đơn vị phải ra quét lỗ hổng thường xuyên để xác định và cập nhật bản vá lỗ hổng.
Đặc biệt là các lỗ hổng trên các thiết bị mở công khai trên Internet giúp hạn chế bề mặt tấn công, chủ động kiểm soát được các rủi ro.
Ưu tiên vá lỗi kịp thời cho các máy chủ kết nối Internet, cung cấp dịch vụ ra Internet, bảo đảm vá lỗ hổng được tải từ nguồn tin cậy.
Lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước cho biết để tiếp tục tạo điều kiện cho khách hàng phục hồi sản xuất kinh doanh.
Ngân hàng Nhà nước đã trình Chính phủ gia hạn thông tư số 02 nhằm hỗ trợ khách hàng gặp khó khăn trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Và khách hàng gặp khó khăn trả nợ vay phục vụ nhu cầu đời sống và tiêu dùng.
Theo Ngân hàng Nhà nước, hiện vốn trong ngân hàng rất dồi dào.
Ngân hàng luôn bảo đảm thanh khoản đầy đủ.
Về phía cơ quan quản lý, Ngân hàng Nhà nước sử dụng các công cụ chính sách để bảo đảm tạo thuận lợi cho doanh nghiệp trong việc tiếp cận vốn.
Ngân hàng Nhà nước cũng đã trình Chính phủ gia hạn thông tư 02 cho phép các tổ chức tín dụng và chi nhánh các ngân hàng nước ngoài.
Được cơ cấu lại thời hạn trả nợ, giữ nguyên nhóm nợ nhằm hỗ trợ khách hàng gặp khó khăn trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Và khách hàng gặp khó khăn trả nợ vay phục vụ nhu cầu đời sống tiêu dùng.
Ngân hàng Nhà nước đề xuất cho gia hạn nợ thêm 6 tháng nữa, thay vì kết thúc ngày 30 tháng 6 tới.
Nếu sau đó doanh nghiệp vẫn khó khăn thì cần phải có cơ chế khác để hỗ trợ doanh nghiệp.
Hiện huy động vốn của nền kinh tế đạt 13,73 triệu tỷ đồng, thanh khoản hệ thống sẵn sàng bảo đảm nguồn vốn cho bất cứ dự án nào.
Bảo đảm tiêu chuẩn điều kiện tín dụng, còn tổng dư nợ toàn nền kinh tế hiện đạt 13,76 triệu tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh cho biết đơn vị này vừa có văn bản đồng ý đề xuất của Sở Giao thông Vận tải Quảng Ninh.
Về việc điều chỉnh giá dịch vụ sử dụng đường bộ qua một số trạm bot trên địa bàn.
Theo phê duyệt của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh, các trạm BOT trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh gồm.
Cầu Bạch Đằng, cao tốc Hạ Long Vân Đồn, BOT Biên Cương chuẩn bị tăng giá 18% so với hiện nay.
Thời gian điều chỉnh là sau 30 ngày kể từ khi các đơn vị quản lý các trạm bot nói trên.
Tiến hành thông báo niêm yết công khai để người dân nắm được thông tin.
Lý giải về việc tăng giá vé, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ninh cho rằng.
Các dự án BOT nói trên được đưa vào sử dụng từ năm 2018 và 2019.
Nhưng đến nay chưa tiến hành lần điều chỉnh giá nào.
Nam Định là vùng đất giàu truyền thống văn hiến.
Nhiều nhà khoa bảng, danh nhân văn hóa mà dấu tích về cuộc đời và sự nghiệp.
Còn lưu giữ thông qua các công trình đền thờ, nhà ở và khu mộ.
Trong rất nhiều địa chỉ văn hóa có giá trị lịch sử văn hóa trên mảnh đất thành Nam.
Phải kể đến khu lưu niệm nhà thơ Trần Tế Sương.
Một nhà thơ trào phúng xuất sắc của nền thơ ca Việt Nam.
Mời quý vị và các bạn cùng truyền hình nhân dân khám phá địa điểm độc đáo này.
Ta sẽ vào thăm căn gác hay còn gọi là lầu văn của nhà thơ Tú Xương.
Tại địa chỉ số 200.
Phố Minh Khai, thành phố Nam Định.
Căn gác của cụ được xây dựng vào những năm 1900 của thế kỷ 20.
Thì hiện nay lầu Văn cũng còn được lưu giữ khá nguyên vẹn.
Mặc dù là diện tích chỉ khoảng trên dưới 15 m².
Đây là một cái căn nhà mà bác chủ nhà tên là bác Thành.
Cách đây khoảng 10 năm thì lãnh đạo tỉnh và thành phố Nam Định.
Cũng đã nói chuyện vận động bác.
Và kết hợp với một số chính sách.
Để gia đình có được một nơi ở mới.
Và bác cũng đã góp phần vào lưu giữ và bàn giao cái căn nhà này.
Nơi có cái các văn của nhà thơ Tú Xương cho chính quyền thành phố Nam Định.
Để thành phố Nam Định xây dựng là một nhà lưu niệm.
Đây là một cái phòng trưng bày rất là nhỏ.
Một số những tác phẩm văn thơ, những bài viết về nhà thơ Tú Xương.
Được trưng bày tại.
Này được xây dựng dưới cái lối là gác xép chồng mái. Thì.
Hệ thống cửa ở đây thì chủ yếu dùng các cái cửa đẩy, cửa kéo.
Và cái căn phòng này nó khoảng độ trên dưới 15 mét vuông là nơi sinh hoạt của gia đình cụ.
Cũng như là nơi sáng tác văn thơ của nhà thơ Tú Xương.
Ngôi nhà này được bảo quản khá nguyên vẹn.
Nhưng mà chúng tôi cũng đã cố gắng đưa các cái.

Để làm sao bảo quản tốt nhất những cái giá trị cũ còn lại của lầu văn.
Thì phía trên này là một cái gác xép là nhà thơ cũng đã từng sống và sáng tác văn thơ ở đó.
Khách tham quan thấy được những cái giá trị hết sức là tiêu biểu của cái căn phòng này.
Nơi đã có rất nhiều những áng văn, áng thơ gây xúc động lòng người.
Và sau đây là chúng ta sẽ thăm khu lăng mộ của nhà thơ.
Khu lăng mộ này được nằm trong khuôn viên của công viên mùng 3 tháng 2, cạnh hồ Vị Xuyên.
Thì khu lăng mộ của nhà thơ Tú Xương cũng đã được lãnh đạo tỉnh và thành phố tôn tạo mấy lần trong những năm trước đây.
Để đảm bảo sự kết hợp hài hòa giữa không gian của thiên nhiên gắn liền với cái không gian của khu lăng mộ.
Làm cho cái sự hòa quyện với một cái không gian bên cạnh Hồ Xiên hết sức là nên thơ, lãng mạn.

Tích lịch sử là nhà lưu niệm vào khu mộ nhà thơ Tú Xương cũng đã đem đến những tình cảm, cái sự lắng đọng của mỗi một du khách khi về thăm ngôi nhà này.
Cũng ra đứng trước mộ nhà thơ Tú Xương để thắp nén nhang thơm, tỏ lòng thành kính tri ân tới một nhà thơ.
Rất lớn, có những cái đóng góp.
Quan trọng trong các cái phong trào thơ của Việt.

Kỷ 20. Thưa quý vị, trạm đo mưa tự.
Trong bối cảnh mạng lưới trạm đo mưa ở nước ta còn thưa và hoạt động thủ công, nhiều nơi tuy có trạm đo tự động nhưng chỉ sau một thời gian bàn giao đã phải dừng hoạt động do thiếu sự chủ động về công nghệ.
Tín hiệu từ cảm biến đo mưa, sau đó chuyển tín hiệu về nền tảng máy chủ.
Trạm đo mưa VRain được thiết kế rất gọn nhẹ bởi thiết bị được thiết kế chỉ để chuyên đo mưa.
Không đo kèm các yếu tố khác như độ ẩm hay gió và được hoạt động với công nghệ sản xuất hoàn toàn.
Tại Việt Nam. Việc làm chủ công nghệ từ khâu nghiên cứu, lắp đặt sẽ mang đến tính chủ động.
Trong bảo dưỡng, bảo trì và sửa chữa thiết bị, qua đó tăng tuổi thọ sử dụng và tối ưu hóa hiệu quả.
Của thiết bị. Ngoài ra, ưu điểm vượt trội của trạm đo mưa VRain nằm ở chỗ tiêu thụ điện năng rất thấp.
Và mỗi trạm đo mưa đều có pin năng lượng mặt trời để phục vụ cho hoạt động của trạm.
Từ khi nghiên cứu thành công và đưa vào sử dụng vào năm 2016, đến nay trạm đo mưa tự động VRain.
Đã được lắp đặt ở tất cả các tỉnh thành trên cả nước với trên 2.500 trạm đo mưa tự động chuyên dùng.
Số liệu của VRain trở thành số liệu đo mưa của cả quốc gia và được chia sẻ rộng rãi đến với người dân.
Trên nền tảng di động. Tại công ty luôn có bộ phận trực vận hành 24/7 và công cụ phần mềm giám sát trực tuyến.
Nhằm kịp thời phát hiện và xử lý sự cố tại các trạm đo mưa.

trên nền tảng duy động tại công ty luôn có bộ phận trực vận hành hai mươi bốn trên bảy và công cụ phần mềm giám sát trực tuyến
nghiên cứu thành công và đưa vào sử dụng các trạm đo mưa tự động viren
Hiện nay. Khi mà các cái công ty tham gia vào trong cái lĩnh vực khí tượng thủy văn.
Thì nó sẽ tạo nên một cái sân chơi, một cái thị trường về trong cái lĩnh vực khí tượng thủy văn.
thì rõ ràng khi mà cái nhu cầu của các công ty là đưa vào sử dụng các trạm đo mưa tự động viren
Của xã hội ngày càng nhiều đối với các sản phẩm khí tượng thủy văn.
Các công ty đầu tư vào nhiều hơn thì sẽ thu hút một cái nguồn lực lượng lao động.
Chất lượng cao trong cái ngành khí tượng thủy văn này.
Và với những lý do như vậy thì nó sẽ thúc đẩy toàn bộ cái ngành khí tượng thủy văn.
Biến đổi khí hậu đang ngày càng diễn biến khó lường với những hình thái.
Thời tiết dị thường xuất hiện nhiều hơn.
Sự chung tay của khối tư nhân đồng hành với nhà nước sẽ mang lại tính tự chủ.
Về mặt công nghệ, tự động hóa, qua đó giúp nâng cao chất lượng dự báo trong bối cảnh hiện nay. Bây giờ là những thông tin đáng chú ý trên các báo số ra ngày hôm nay. Trên báo Nhân dân có bài xã luận Phát triển quan hệ Việt Nam Trung Quốc toàn diện, sâu sắc và bền vững. Nhận lời mời của Ủy viên Trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc Triệu Lạc Tế, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam thăm chính thức nước.
Nhân dân Trung Hoa từ ngày 7 đến ngày 12 tháng 4, là chuyến thăm cấp cao đầu tiên sau khi Việt Nam và Trung Quốc nâng tầm quan hệ.
Chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng đặc biệt, góp phần duy trì đà phát triển tích cực của quan hệ song phương.
Và triển khai nhận thức chung của lãnh đạo hai đảng, hai nước.
Báo Nhân dân cuối tuần số dành hôm nay đăng tải loạt bài viết chuyên đề.
Du lịch văn hóa giữa những câu hỏi khó.
Đầu tư sáng tạo sản phẩm du lịch mang đậm màu sắc bản địa là hướng đi đúng đắn.
Của ngành du lịch Việt Nam trong bối cảnh nhu cầu kết nối.
Với thế giới thực tại của con người đang trở nên mạnh mẽ hơn bao giờ hết.
Đặc biệt kể từ sau đại dịch COVID-19 khiến cho du lịch văn hóa có sức thu hút lớn.
Đối với du khách nội địa và quốc tế.
Việc thúc đẩy loại hình du lịch này còn mang ý nghĩa đòn bẩy cho sự phát triển.
Của cả du lịch và văn hóa.
Tuy nhiên, để triển khai hiệu quả cần có những giải pháp kịp thời và quyết liệt.
Thấy gì trong mùa đại hội cổ đông của các ngân hàng là nhan đề bài viết đáng chú ý.
Trên báo Hà Nội mới số ra ngày hôm nay.
Thời điểm này đang là mùa đại hội cổ đông của nhiều ngân hàng.
Đây là dịp các ngân hàng công bố kế hoạch kinh doanh năm 2024 cũng như những năm tới.
Trong đó những vấn đề như là tăng vốn, chia sẻ cổ tức cho cổ đông như thế nào được nhiều người quan tâm.
Áp lực tăng vốn trong bối cảnh cạnh tranh ngày càng lớn đã khiến các ngân hàng đạt mục tiêu cao.
Nên thay vì trả cổ tức bằng tiền mặt thì trả bằng cổ phiếu.
Những ngày qua, mạng xã hội xôn xao chuyện người phụ nữ nuôi 19.
Con chó bị đuổi khỏi một căn hộ chung cư ở quận 7 tp hcm.
Thêm vào đó, câu chuyện cho hay không cho nuôi chó mèo tại trung cư vẫn luôn được tranh cãi.
Trở thành cuộc chiến giữa người nuôi và những người bị ảnh hưởng.
Liên quan đến vấn đề này, bài viết nuôi chó mèo tại trung cư cần quy định rõ ràng.
Trên báo Tuổi Trẻ đã ghi nhận ý kiến của các chuyên gia, cơ quan quản lý.
Đại diện ban quản lý một số trung cư, người dân trực tiếp cho nuôi chó mèo.
Để đưa ra cái nhìn thực tế cũng như có giải pháp giải quyết đại chiến ngầm tại các trung cư.
Đa số ý kiến đều cho rằng các quy định về nuôi chó mèo thú cảnh hiện nay vẫn còn mang tính chung chung.
Nhất là quy định về nuôi chó mèo ở trung cư.
Do đó cần có quy định chung từ nhà nước để các đơn vị quản lý, quản trị chung cư dễ dàng hơn.
Trong thực thi kiểm soát, thuận tình, thuận lý.
Bài viết doanh nghiệp xuất khẩu quế gặp khó trên báo Đại biểu Nhân dân phản ánh.
Doanh nghiệp xuất khẩu tinh dầu để làm thực phẩm và đồ uống, nhưng lại phải tuân thủ các quy định xuất khẩu dược liệu.
Nên phát sinh nhiều chi phí, đòi hỏi thêm các giấy phép kinh doanh có điều kiện.
Theo Hiệp hội Hồ tiêu và cây gia vị Việt Nam, chính điều này đã khiến cho doanh nghiệp xuất khẩu tinh dầu quế gặp nhiều khó khăn.
Tại vùng nguyên liệu hiện đang tồn kho khoảng 100 tấn.
Ước tính hết vụ quế mùa xuân tháng 3, tháng 4 năm nay sẽ có thêm khoảng 400 tấn tinh dầu, giá trị thị trường khoảng 400 triệu đồng một tấn.
Trên thế giới hiện có hơn 80% cây gia vị dùng cho mục đích làm thực phẩm, chỉ 20% đi vào dòng cao cấp hơn là mỹ phẩm, dược phẩm hoặc các sản phẩm chăm sóc sức khỏe.
Nhưng công nghệ của Việt Nam hầu như chưa đạt đến trình độ này nên hầu hết tinh dầu xuất khẩu với mục đích là làm thực phẩm.
Những nội dung vừa rồi của tiểu mục điểm báo cũng đã kết thúc chương trình Chào ngày mới sáng nay của chúng tôi.